Chủ tịch Thường trực Quốc hội điều hành hoạt động của Ủy ban Thường vụ Quốc hội và Quốc hội nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam cho đến khi kiện toàn được chức danh Chủ tịch Quốc hội khóa 15 theo quy định. Thưa quý vị, sau hơn 20 năm thực hiện luật phòng cháy chữa cháy, các chủ trương chính sách và pháp luật về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã đi vào thực tiễn cuộc sống, nâng cao ý thức của người dân, bảo vệ tính mạng sức khỏe con người, bảo vệ tài sản của nhà nước, của tổ chức và cá nhân, bảo vệ môi trường, đảm bảo an ninh chính trị và trật tự an toàn xã hội.
Tuy nhiên, bên cạnh những kết quả đạt được thì một số nội dung trong luật phòng cháy chữa cháy hiện hành đã bộc lộ bất cập, do đó đặt ra yêu cầu cấp thiết phải xây dựng luật phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ thật đồng bộ và thống nhất, phù hợp với tình hình thực tiễn.
tuy nhiên bên cạnh những kết quả đạt được thì một số nội dung trong luật phòng cháy chữa cháy hiện hành đã bộc lộ bất cập do đó đặt ra yêu cầu cấp thiết phải xây dựng luật phòng cháy chữa cháy

tuy nhiên bên cạnh những kết quả đạt được thì một số nội dung trong luật phòng cháy cháy hiện hành đã bộc lộ bất cập do đó đặt ra yêu cầu thống nhất phù hợp với tình hình thực tiễn